Trong diễn biến liên quan, làn sóng biểu tình phản đối xung đột ở Gaza đã lan rộng ở các trường đại học tại Mỹ, Australia, Canada, Ấn Độ, Liban và nhiều quốc gia châu Âu.
Tại Mỹ, hơn 2.000 người đã bị bắt kể từ ngày 18 tháng 4 vừa qua liên quan tới các cuộc biểu tình trong các trường đại học nhằm phản đối chiến tranh tại Gaza.
Tâm điểm là tại khuôn viên Đại học Columbia, chi nhánh Los Angeles, khi đụng độ xảy ra giữa nhóm người biểu tình ủng hộ Israel với những người ủng hộ Palestine.
Không chỉ tại Mỹ, các cuộc biểu tình phản chiến cũng diễn ra tại nhiều trường đại học tại Trung Đông, châu Âu và châu Mỹ.
Tại Australia, các trại biểu tình đã được dựng lên ở 7 trường đại học trên khắp cả nước.
Còn tại Pháp, chính quyền đã phải huy động cảnh sát chống bạo động nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại các trường đại học.
Mặc dù khẩu hiệu của các cuộc biểu tình là không giống nhau, nhưng phần lớn đều kêu gọi các trường đại học thoái vốn khỏi bất kỳ công ty nào có liên hệ với Israel.
Hoặc các doanh nghiệp đang thu lợi từ xung đột tại Gaza, minh bạch hơn về tài chính của trường và miễn trừng phạt các sinh viên cũng như giảng viên bị kỷ luật trong các cuộc biểu tình.